Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm nay tại Bắc Bộ và Thanh Hóa sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Riêng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ mưa to, có nơi mưa rất to, khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn có khả năng xảy ra trong 2 đến 4 ngày tới, nguy cơ xảy ra lũ quét là rất cao, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, ngập lụt vùng trũng thấp.
Mưa lớn khiến lũ trên các sông suối có thể dâng cao bất ngờ, lưu ý tuyệt đối người dân không chủ quan đi qua ngầm tràn khi không an toàn, không đến gần các khu vực sông suối, không đi vớt củi bắt cá bởi nước lên nhanh có thể cuốn trôi người bất cứ lúc nào.